Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc bổ nhiệm chức danh giáo sư, phó giáo sư.
Sau khi Hội đồng chức danh giáo sư nhà nước công bố danh sách.
Ứng viên đạt tiêu chuẩn chức danh giáo sư, phó giáo sư năm 2000.
Có nhiều thông tin phản ánh số lượng ứng viên đạt tiêu chuẩn giáo sư, phó giáo sư.
Tăng đột biến so với các năm trước, cùng với nhiều lo ngại về chất lượng.
Như không có đủ sách hoặc bài báo khoa học, không có đủ thời gian giảng dạy.
Nghiên cứu khoa học.
Một số thành viên hội đồng có rất ít, thậm chí không có công bố nghiên cứu khoa học quốc tế.
So với các ứng viên.
Không ít thông tin cho rằng đã có những dấu hiệu không bình thường khi thời gian nộp hồ sơ.
Được kéo dài như một đợt vét trước khi có quy định mới về tiêu chuẩn giáo sư, phó giáo sư.
Và có ứng viên phải nộp hồ sơ trực tiếp tại văn phòng Hội đồng chức danh giáo sư nhà nước.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.

Hội đồng chức danh giáo sư nhà nước nghiên cứu, xem xét, rà soát kỹ lưỡng.
Bảo đảm chất lượng theo quy định, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 20 tháng 2 năm 2020.